Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin chúng tôi mới cập nhật. Ủy ban nhân dân thành phố cho phép thực hiện một số hoạt động, yêu cầu các cơ sở kinh doanh, dịch vụ, người dân.
Hiện tại, số lượng F mới giảm nhưng bệnh nhân vẫn còn nặng, lực lượng chi viện không thể rút quân về ngay được.
Bộ Y tế sẽ có phương án rút quân về từ từ, phối hợp nhuẩn nhuyễn giữa trung ương và địa phương.
Để khi lực lượng này rút về sẽ không phải để lại khoảng trống cho y tế thành phố.
Thành phố cũng cần kiểm soát chặt hệ thống điều trị f tại nhà và tầng một.
Các trạm y tế phường xã, thị trấn chăm sóc f phải có đủ thuốc, oxy cho người bệnh.
Tầng 2 cũng phải trang bị hệ thống cấp cứu tương xứng với oxy.
Tầng 3 có số lượng giường ICU đủ sức điều trị.
Theo chuyên gia này, sau ngày 1 tháng 10, người dân sẽ trở về cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, việc duy trì cuộc sống bình thường mới phụ thuộc vào độ bao phủ vaccine.
Và mức độ tuân thủ phòng chống dịch của người dân.
Mới đây, Thủ tướng nói về chuyển đổi mô hình chống dịch, tức là thích ứng an toàn với COVID-19.
Dù Thủ tướng quan điểm như vậy, nhưng các địa phương vẫn thực hiện khác nhau.
Mỗi nơi mỗi kiểu, để bùng phát dịch bệnh.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm như một vòng kim cô đối với lãnh đạo các địa phương.
Do đó, khi có dịch, lãnh đạo tỉnh sẽ khóa cứng địa phương dẫn đến đổ vỡ hoạt động kinh tế.
Chẳng hạn thành phố Hồ Chí Minh khóa cứng không cho phép chợ truyền thống.
Chợ dân sinh, chợ đầu mối mở, chỉ cho siêu thị hoạt động.
Do đó khoản thu từ siêu thị nhận được rất lớn.
Những khoản to đó có ở nhiều tỉnh, tất cả đánh vào người dân khó khăn.
Theo thống kê gần đây, khoảng 29,3 triệu người không có việc làm khi chợ truyền thống đóng cửa.
Nhiều người dân buộc phải đi siêu thị để mua các nhu yếu phẩm, người nghèo càng khó khăn.
Bên cạnh đó, khi chợ truyền thống đóng cửa cũng kéo theo những người sản xuất nhỏ lẻ không thể tiếp cận được siêu thị.
Số lượng người bị ảnh hưởng do đóng cửa chợ dân sinh truyền thống là rất lớn.
Một trong những vấn đề khác được thảo luận là về vấn đề việc làm.
Ông Nguyễn Sỹ Dũng nêu rõ, nghịch lý lao động hiện nay là nơi thiếu cứ thiếu, nơi thừa cứ thừa.
Ở các khu công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, người ta phải chạy về, chưa biết bao giờ trở lại.
Chuỗi cung ứng toàn cầu không thể đứt gãy trong khi cầu của thế giới đang quay lại.
Nếu không có chính sách để lôi kéo lao động trở lại sẽ khiến sản xuất chúng ta gặp nhiều khó khăn.
Bác sĩ Trương Hồng Lĩnh, giám đốc Bệnh viện Phổi Hà Tĩnh cho biết.
Đến nay, Hà Tĩnh còn một bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại bệnh viện và một ca tái dương tính theo dõi sức khỏe tại nhà.
Từ ngày 4 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh ghi nhận 451 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tỉnh đang cách ly tập trung với 845 người, trải qua 23 ngày không ghi nhận ca nhiễm cộng đồng.
Số ca chưa khỏi là 383, tỉnh không còn khu vực nào bị phong tỏa.
Từ giờ ngày 23 tháng 9, chính quyền cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ và xe buýt nội tỉnh hoạt động trở lại nhưng phải thực hiện quy định 5K.
Theo ngành y tế, dịch bệnh tại Hà Tĩnh đang ở trạng thái bình thường mới.
Song cần cảnh giác bởi COVID-19 tại hai tỉnh giáp ranh là Nghệ An và Quảng Bình đang diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình cho biết.
Vừa đưa ba cô gái trẻ đi cách ly tập trung sau khi phát hiện họ từ vùng có dịch COVID-19 về nhưng không khai báo y tế.
Trước đó, công an huyện Gia Viễn phát hiện ba trường hợp gồm Trần Thị Hát, sinh năm 2000.
Trần Th sinh năm 2004 và.
Thị Thu Hát, sinh năm 2002.
Cùng ngụ tại xóm Phong Tĩnh, xã Gia Phong, huyện Gia Viễn.
Đi từ vùng có dịch bệnh covid mười chín trở về địa phương nhưng trốn tránh, khai báo y tế không trung thực.
Qua nắm tình hình, ba cô gái trẻ này cho biết khoảng 23 h ngày 23 tháng 9.
Những người này đi taxi từ khu nhà ở công nhân của công ty An Nam.
Khu công nghiệp Đồng Văn, tỉnh Hà Nam đến tàu chở hàng của anh Trần Văn Quy.
Sinh năm 1995, neo ở xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đến 8 giờ ngày 25 tháng 9.
Các cô gái trẻ di chuyển cùng tàu của anh Quy về xưởng đóng tàu ở ngã ba Gián Khẩu, xã Gia Chấn, huyện Gia Viễn.
Sau đó ba người lên bờ, bắt taxi về nhà tại xóm Phong Tĩnh, xã Gia Phong.
Nhưng không đến cơ sở y tế để khai báo.
Sau khi nắm tình hình, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã Gia Phong.
Đã đưa ba người về trạm y tế, yêu cầu khai báo y tế.
Lấy mẫu xét nghiệm test nhanh sars cov hai và đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang xác minh làm rõ vụ mạng xã hội lan truyền thông tin cán bộ chốt kiểm soát.
Yêu cầu người đi đường chuyển 3 triệu đồng vào tài khoản, nếu không sẽ bị giam xe.
Theo đó, ngày 26 và 27 tháng 9, mạng xã hội lan truyền hình ảnh cùng nội dung thông tin.
Anh em chú ý, chốt kiểm soát An Dương Vương, phường An Lạc, mình xin đi qua chốt để đi mua thuốc cho người nhà.
Trước khi qua chốt, mình đã xin phép trước rồi, nhưng anh công an này bắt đòi lập biên bản.
Sau một hồi, anh cho mình số tài khoản của một người nào đó, kêu chuyển 3 triệu.
Bảo là nội dung mua đồ không thì giam xe luôn nên mình cũng đành nhịn.
Cùng với đó là hình ảnh người nam đứng nói chuyện với một người trong trang phục công an.
Ngay khi nội dung cùng hình ảnh này đăng lên mạng xã hội, rất nhiều người vào chia sẻ và bình luận.
Trao đổi với chúng tôi, anh NTC, 32 tuổi, ngụ tại quận Bình Tân xác nhận.
Anh là người trong hình ảnh đang được chia sẻ trên Facebook.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Học sinh tiểu học, mầm non ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, Quảng Trị.
Phải ngủ tại trường ít nhất một đêm để chờ kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín huyện Cam Lộ, Quảng Trị cho biết.
Tại địa phương vừa ghi nhận một trường hợp nhiễm covid mười chín là ông T.
Trú tại thôn Lâm Lang 2, xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ.
Đã có kết quả test nhanh và xét nghiệm PCR dương tính với covid mười chín.
Đáng chú ý, từ ca dương tính này.
Học sinh phải ngủ lại tại trường tối nay, chờ kết quả xét nghiệm vì liên quan đến các ca F1.
Theo một lãnh đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Cam Lộ.
Ông Tê khai báo quanh co, khi lực lượng chức năng vào cuộc điều tra.
Trích xuất camera tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Phát hiện người này xuất cảnh qua Lào vào ngày 15 tháng 6.
Nhưng không tìm được hình ảnh của ngày về.
Ông Tê đã được đưa về điều trị tại khu cách ly điều trị covid mười chín tập trung ở thành phố Đông Hà.
Có 7 người trong gia đình của ông Tê.
Cũng đã được đưa đi cách ly tập trung. 6 người có kết quả test nhanh dương tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, tình hình hơi phức tạp vì có hai F1 là học sinh nên liên quan đến nhiều người.
Vị lãnh đạo này nói.
Theo đó, có hai F1 lần lượt là học sinh của trường tiểu học và trung học cơ sở Cam Thủy.
Trường mầm non Hoa Sen, xã Cam Thủy.
Nên Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Cam Lộ đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị.
Lấy mẫu xét nghiệm PCR cho 58 học sinh.
Và 6 giáo viên xuyên trưa 27 tháng 9.
Vì cần phải đợi kết quả xét nghiệm.
Nên chắc chắn 58 học sinh và 6 giáo viên phải ở lại trường ít nhất là đêm nay.
Phải chấp nhận điều này vì chúng tôi đang cố gắng thực hiện chống dịch theo phương châm.
Nhanh hơn một bước, cao hơn một cấp để hạn chế thấp nhất sự lây lan nếu có.
Lãnh đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Cam Lộ, Quảng Trị nói.
bản tin toàn cảnh covid mười chín sáng hai mươi tám tháng chín xin được kết thúc tại đây
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Cục Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để có được những thông tin chính xác nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.